Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh ghi nhận hơn 1.760 ca sốt xuất huyết, tăng gần 5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đây là thời điểm Bà Rịa Vũng Tàu bước vào mùa mưa nên sốt xuất huyết bùng phát mạnh.
Địa phương có số ca sốt xuất huyết nhiều nhất vẫn là thành phố Vũng Tàu với 700 ca, tăng 3,6 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Hai địa phương khác có số ca mắc tăng cao là huyện Châu Đức và huyện Xuyên Mộc.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết gia tăng nhanh, Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các địa phương tổ chức chiến dịch diệt loang quăng quy mô toàn tỉnh và cấp huyện, thị, thành phố.
Bên cạnh đó kêu gọi người dân vệ sinh thông thoáng nhà ở, xúc rửa và đậy kín dụng cụ chứa nước sinh hoạt, đổ nước trong các vận dụng bị ứ đọng nước, tránh dịch lây lan rộng.